Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 12 đối tượng đều là đăng kiểm viên của trung tâm đăng kiểm 60 05D.
Ở phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để tiếp tục điều tra về hành vi đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Các đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi nhận hối lộ gồm Nguyễn Ngọc Minh, giám đốc trung tâm.
Chín đăng kiểm viên của trung tâm và hai tài xế của trung tâm đăng kiểm 60 5D.
Theo điều tra, từ năm 2017 đến nay, Nguyễn Ngọc Minh đã chỉ đạo các đăng kiểm viên chủ động gợi ý, yêu cầu.
Các chủ phương tiện đến đăng kiểm chung chi tiền từ 100.000 đến 400.000 đồng để được bỏ qua các lỗi.
Trước đó vào ngày 18 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cũng đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 11 đối tượng gồm đăng kiểm viên, nhân viên đăng kiểm thuộc Trung tâm đăng kiểm 6004D.
Ở phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.